Ngày 9 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đang tạm giữ hình sự đối với 6 đối tượng về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Xảy ra tại khu vực tổ 68, khóm Bình Đức 1, ở phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Vào khoảng 17 h ngày 5 tháng 8, nhận được tin báo của gia đình anh Huỳnh Thanh N.
Sinh năm 1996, cư trú tại khóm Bình Đức, thành phố Long Xuyên.
Bị một nhóm đối tượng không chế lên ô tô biển kiểm soát 51A 70933 đưa về tỉnh Tây Ninh.
Nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên tiến hành truy xét nhanh và theo dõi đối tượng.
Khi cả nhóm vừa về đến quán karaoke Quỳnh Hương thuộc phường An Hòa, thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh.
Thì bị tổ công tác kết hợp với công an địa phương kiểm tra và mời về làm việc.
Qua đấu tranh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên thi hành lệnh bắt giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với ba đối tượng gồm Bùi Thị Hồng Nhi, sinh năm một nghìn chín trăm.
Lý Thủy Tiên sinh năm 1996 và Lưu Văn Bình sinh năm một nghìn chín trăm.
Cùng chú tại tỉnh Tây Ninh về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Ba đối tượng còn lại cũng bị tạm giữ ngay sau đó.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.